Thời gian gần đây trên địa bàn của tỉnh Đồng Tháp xảy ra nhiều vụ trộm đột nhập vào nhà dân.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi và liều lĩnh, chủ yếu là lợi dụng vào sự sơ hở.
Mất cảnh giác của chủ sở hữu tài sản để hoạt động.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc, qua đó điều tra, khám phá nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Tại nhà của người dân.
Khuya ngày 14 tháng 5 năm 2021, cả nhà chị Nguyễn Thị Kim Hồng, ngụ ấp Khánh Nhơn.
Xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đi ngủ nhưng lại quên khóa cửa chính.
Lợi dụng sơ hở này, Hồ Thanh Hòa đứng ngoài cảnh giới, còn Lê Minh Vũ đã lẻn vào nhà.
Và lấy trộm ba điện thoại di động.
Thấy trên cổ chị Hồng có đeo sợi dây chuyền vàng, Vũ tiếp tục giật lấy.
Tỉnh giấc, chị Hồng hô hoáng cùng người thân truy đuổi nhưng hai đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Quá trình điều tra, công an huyện Lấp Vò đã bắt giữ các đối tượng và khởi tố vụ án trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đối với các đối tượng trộm chuyên nghiệp, trước khi gây án các đối tượng quan sát địa hình.
Theo dõi quy luật sinh hoạt của gia chủ, các phương tiện thiết bị bảo vệ như tường rào.
Khóa cửa, thiết bị báo động camera để lên kế hoạch gây án.
Như vụ trộm xảy ra vào lúc 2 giờ ngày 2 tháng 5 năm 2021 tại phường 1 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng Nguyễn Thanh Nhi, 30 tuổi, tạm trú phường An Hòa, thành phố Sa Đéc đã quan sát.
Biết được chủ nhà đi vắng nên đã dùng kèm cộng lực cắt phá cửa đột nhập vào bên trong.
Nhi đã trộm tiền vàng cùng nhiều tài sản khác trị giá 1 tỷ 700 triệu đồng.
Quá trình điều tra, đến 12 giờ cùng ngày, công an thành phố Sa Đéc đã phối hợp.
Cùng phòng cảnh sát hình sự bắt giữ Nhi tại nhà trọ.
Cơ quan công an đã thu hồi được 120 triệu đồng, 23.500 đô la Mỹ cùng nhiều loại tài sản khác.
Theo số liệu thống kê của Công an tỉnh Đồng Tháp, từ đầu năm 2021 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 79 vụ trộm cắp tài sản, trong đó có 12 vụ trộm đột nhập.
Với 64 đối tượng, gây thiệt hại tài sản trên 3 tỷ 200 triệu đồng.
Qua đó đã điều tra khám phá 72 vụ, thu hồi tài sản 2 tỷ 368 triệu đồng.
Công an thành phố Sa Đéc cũng khuyến cáo người dân trong phòng chống trộm.
Và bảo vệ tài sản của gia đình mình.
Trong việc trông coi tài sản thì tất cả các tài sản có giá trị thì làm sao?
Mình phải quản lý trong tầm kiểm soát của mình.
Nếu vắng nhà ban đêm hoặc kể cả ban ngày thì cũng nên bố trí người trông giữ.
Đồng thời cũng nên lắp đặt hệ thống camera an ninh trong nhà.
Và nên có những cái cam để quan sát, thu hình ảnh từ phía ngoài đường, phía trước nhà mình để khi mà.
Đối tượng đột nhập thì gia đình và cả lực lượng chức năng cũng sẽ có điều kiện.
Để truy xét đối tượng nhanh được.
Trước hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản, lực lượng công an đã triển khai.
Quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, tuần tra kiểm tra, quản lý chặt địa bàn.
Qua đó đã kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đối tượng, nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, để đảm bảo tuyệt đối an toàn trước nguy cơ mất tài sản có thể xảy ra.
Người dân cần nêu cao ý thức phòng ngừa.